Sáng ngày 27 tháng 11 tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ trì cuộc họp triển khai các hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, 3 tháng 2 năm 2020.
Theo kế hoạch, sẽ tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm cấp quốc gia, hội thảo khoa học cấp quốc gia 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bên cạnh đó, tổ chức các chương trình nghệ thuật đặc biệt Mừng Đảng, Mừng Xuân nhân dịp mùng 3 tháng 2 với tinh thần hướng mạnh về cơ sở, vùng sâu vùng xa, biên giới, hải đảo của Tổ quốc và những địa phương có khu di tích lưu niệm về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại cuộc họp, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, yêu cầu của việc tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng đặt ra rất cao. Phải làm sao để đợt hoạt động này có giá trị chính trị tư tưởng, giáo dục cao, làm xúc động, lay động lòng người và lan tỏa rộng rãi đối với các tầng lớp xã hội.
Nhưng cần phải tiết kiệm, không được phô trương. Các bộ, ban ngành trung ương và các địa phương căn cứ theo hướng dẫn tuyên truyền kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam của Ban Tuyên giáo Trung ương để có cách làm sáng tạo, vận dụng, thực hiện có hiệu quả trong thực tiễn.